Tộc thiểu số có thể gia tăng cơ hội cho những nhóm người này và giảm sự bất bình đẳng kéo dài. Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Lê Tấn Dũng cho biết, hết năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước giảm còn dưới 4%, giảm 1,3% so với cuối năm 2018.
Bình quân tỷ lệ hộ nghèo ở các huyện nghèo giảm xuống dưới 29%, giảm gần 5% so với cuối năm 2018.
Bình quân tỷ lệ hộ nghèo ở các xã đặc biệt khó khăn, vùng bãi ngang ven biển và hải đảo, các xã đặc biệt khó khăn, xã biên giới, xã an toàn khu vùng dân tộc và miền núi.
Giảm khoảng 3 đến 4.
Trong nhiều năm qua, chương trình 135 là một thương hiệu rất thân thuộc với cấp ủy, chính quyền và đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng dân tộc và miền núi.
Qua hai giai đoạn đầu tư 1998-2010, chương trình 135 đã chứng minh vị thế là một chương trình giảm nghèo lớn và quan trọng nhất, hỗ trợ hiệu quả đối với phát triển kinh tế xã hội vùng đặc biệt khó khăn, miền núi, vùng sâu, vùng xa và biên giới.
Kết quả của chương trình đã góp phần đưa Việt Nam vào danh sách những quốc gia thành công nhất trên thế giới về giảm nghèo và phát triển kinh tế.
Trong 2 thập kỷ vừa qua.
Đến giai đoạn 3, từ năm 2012 đến năm 2015, chương trình 135 được thiết kế theo hướng đầu tư trực tiếp tới người dân.
Từ năm 2016 đến nay, chương trình 135 được bố trí tổng nguồn vốn gần 20.000 tỷ đồng.
Cụ thể, ngân sách trung ương bố trí hơn 15,3 nghìn tỷ đồng, ngân sách địa phương đóng góp gần 4,3 nghìn tỷ đồng.
Ngoài ra, giai đoạn 2016-2020, chính phủ Ireland đã viện trợ không hoàn lại 12 triệu euro, tương đương với 318 tỷ đồng.
Các nguồn lực này đã góp phần không nhỏ.
Giúp vùng đồng bào dân tộc thiểu số xây dựng cơ sở hạ tầng, phát triển sinh kế, qua đó vươn lên thoát nghèo.
Với nỗ lực thực hiện, đến năm 2019, có 125 xã của 29 tỉnh và 1.298 thôn của 39 tỉnh đã hoàn thành mục tiêu chương trình 135.
Sự thay đổi này là hợp lý khi Đảng và Nhà nước đã nhìn nhận.
Xoa đói giảm nghèo, nâng cao trình độ nhận thức cho đồng bào dân tộc thiểu số là nhiệm vụ lâu dài.
Trọng tâm để đồng bào có đủ sức đề kháng chống lại các yếu tố bất lợi về điều kiện tự nhiên.
khó khăn về kinh tế xã hội, nhằm từng bước phát huy nội lực, vươn lên phát triển bền vững. Trong cái quá trình thực hiện chương trình 135, đặc biệt là giai đoạn 2011-2015, thì chương trình 135 đã tạo ra một hệ thống các cái cơ sở hạ tầng ở cái vùng các cái xã thôn bản đặc biệt khó khăn, các cái mô hình phát triển kinh tế xã hội, cũng như là cung cấp mà các cái vật tư như là giống phân bón, rồi là giống cây trồng, giống vật nuôi cho các cái hộ nghèo, và có thể nói là giúp hàng vạn hộ nghèo thoát nghèo. Đã có 80 xã hoàn thành mục tiêu chương trình, gọi là ra khỏi diện đầu tư của chương trình, và khoảng hơn 300 thôn, thôn bản đặc biệt khó khăn cũng hoàn.
Tiêu chương trình. Đây là một thành quả rất lớn. Tuyên Quang là một tỉnh miền núi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước với các chương trình dự án hỗ trợ người dân phát triển kinh tế.
Xây dựng các công trình hạ tầng nông thôn, đời sống của bà con nhân dân và bộ mặt nông thôn của Tuyên Quang đã có nhiều khởi sắc.
Từ nguồn vốn chương trình 135 trong giai đoạn 3, tỉnh Tuyên Quang đã khởi công xây dựng trên 690 công trình.
Trong đó có hơn 270 công trình giao thông, 74 công trình thủy lợi, 173 công trình trường học, 137 nhà sinh hoạt cộng đồng.
Hai công trình điện, 4 trạm y tế, 10 công trình nước sạch với tổng kinh phí đầu tư gần 335 tỷ đồng.
Nhờ đó người dân đã có thêm cơ hội để phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Gia đình ông Triệu Tiến Tuy, thôn Nà Con, xã Tri Phú, huyện Chiêm Hóa, thuộc diện hộ nghèo trong xã.
Từ nguồn vốn chương trình 135, năm 2014, ông được hỗ trợ một con trâu cái để nuôi sinh sản.
Đến nay, trâu cái đã đẻ vài lứa và lứa trâu con mới nhất hiện đang sinh trưởng phát triển tốt.
Nhờ vậy, gia đình ông đã vươn lên thoát nghèo bền vững.
Ông đã xây dựng được một căn nhà cấp 4, diện tích 60 m hai.
và mua sắm được nhiều vật dụng tiện nghi sinh hoạt trong gia đình. Trước đây thì gia đình cũng loay hoay không biết.
Để có một cái cuộc sống ổn định cho gia đình. Sau đó từ khi có nguồn vốn 135 hỗ trợ thì tôi cũng mua một con trâu và đẻ ra thêm một con. Từ đó tôi đã có ý định và tôi đã phát triển thêm một đàn dê để có thêm một cái nguồn thu nhập ổn định cho cuộc sống.
Giống như Tuyên Quang, Bắc Kạn cũng là địa phương mà việc triển khai chương trình 135 đã mang lại những hiệu quả rõ rệt.
Chúng tôi có dịp về với huyện Bắc Nạm, một huyện có nhiều đổi thay nhờ chương trình.
Trong giai đoạn 2012 đến 2015, chương trình 135 được triển khai tại 10 xã với 118 thôn bản.
Trong đó có 98 thôn đặc biệt khó khăn với tổng vốn được giao là trên 67 tỷ đồng.
Để triển khai các hợp phần hỗ trợ.
Sản xuất, đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng và duy tu bảo dưỡng các công trình.
Riêng trong năm 2019, huyện Bắc Nẵm đã đầu tư xây dựng mới 5 công trình thủy lợi phục vụ sản xuất.
Đến nay, cả 5 công trình đã được hoàn thành bàn giao đưa vào sử dụng, góp phần nâng cao giá trị sử dụng đất nông nghiệp.
Đảm bảo cung ứng đầy đủ, kịp thời nguồn nước tưới tiêu ở các địa phương.
Chương trình 135 là một chương trình mục tiêu quốc gia lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Đã được thực hiện từ những năm.
Bằng cái hợp phần hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng, hỗ trợ phát triển sản xuất, nâng cao năng lực.
Thì đã góp phần cho cái bộ mặt các cái thôn bản vùng sâu, vùng xa có cái chuyển biến hết sức là rõ rệt.
Điện, đường, trường, trạm, chợ được đầu tư phát triển, hỗ trợ cho nhân.
để xây dựng cuộc sống phát triển sản xuất

Và cuộc sống của người dân được thay đổi một cách hết sức là rõ rệt.
Là thôn khó khăn của xã Công Bằng, thôn Lũng Vài gần như bị cô lập.
Đường vào thôn chỉ có một con đường đất mới mở, giao thông đi lại rất khó khăn.
Ngày nắng đã vậy, vào những ngày mưa, hầu như các phương tiện không thể đi lại.
Các hộ dân tại Lũng Vài phần lớn hạn chế về trình độ và kỹ năng làm kinh tế.
Mô hình sản xuất hầu như chưa có gì ngoài việc tự sản tự tiêu.
Gia đình anh Ngô Văn Lành, thôn Lũng Vài, xã Công Bằng vốn là một gia đình khó khăn.
Từ khi được chương trình 135 hỗ trợ một con bò.
Anh Lành mạnh dạn làm đơn vay thêm vốn ngân hàng để mua thêm hai con trâu, một con bò.
Sau 4 năm chăm sóc, anh Lành có hai con bê để bán và đàn trâu cũng được nhân lên 6 con.
Có của ăn của để, anh Lành lại chăn nuôi thêm lợn và gà.
Đến nay, gia đình anh đã có được một cuộc sống ổn định.
Cái đói, cái nghèo không còn ám ảnh nữa.

Dạ, phát triển mô hình nuôi bò sinh sản. Nhờ vậy mà đời sống người dân từng bước thoát nghèo. Lập gia đình vào năm 2010 do.
gia đình cũng dần dần khá lên có cuộc sống ấn no
sau này có chương trình nhà nước hỗ trợ tôi mong muốn nhà nước phải rất quan tâm

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé